Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Với hai tội danh là giết người và cướp tài sản, đối tượng Đinh Văn Còn, 30 tuổi.
Trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Tuyên phạt tổng cộng 23 năm tù.
Nạn nhân trong vụ án là chị Đặng Thị Trúc Phương, 22 tuổi, là người yêu của bị cáo.
Theo cáo trạng, Còn và Phương có quan hệ tình cảm với nhau.
Vào tối ngày 16 tháng 10 năm 2021 tại bãi biển thuộc tổ 2 ấp Bãi Vòng.
Xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn cho nên Còn đã dùng tay bóp cổ.
Và đè đầu Phương úp mặt xuống nước biển và cát làm cho nạn nhân tử vong.
Sau đó Còn đã đem thi thể của nạn nhân vứt xuống mương nước rồi quay lại hiện trường.
Lấy túi sách, điện thoại của nạn nhân đem về nhà cất giấu.
Sang đến tối ngày hôm sau, do lo sợ thi thể của nạn nhân nổi lên trên.
Cho nên Còn đã lấy một bao ni lông chứa cát đè lên phần lưng của Phương.
Một tuần sau, người dân phát hiện tử thi của nạn nhân nổi lên trên mương nước.
Cho nên trình báo với chính quyền địa phương.
Ngay sau đó, biết công an đã phát hiện mình là hung thủ cho nên Còn đã ra đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 20 năm tù về tội giết người.
Ba năm tù về tội cướp tài sản.
Đồng thời ghi nhận số tiền mà bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại là 300 triệu đồng.